Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay ngày 1 tháng 10.
Bộ phận không khí lạnh đã tiến sát đến biên giới nước ta.
Dự báo thủ đô Hà Nội sẽ se lạnh với nhiệt độ thấp nhất là 22 độ C.
Theo đó, bộ phận không khí lạnh này sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Hà Nội xe lạnh với nhiệt độ thấp nhất 22 độ C, trời giảm mây, hửng nắng vào trưa chiều.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rìa phía bắc của rãnh áp thấp.
có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên, từ hôm nay mùng 1 tháng 10 đến hết ngày mùng 4 tháng 10 sẽ có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.